Đoàn công tác của Quốc hội nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào do đồng chí Sổm Phan Phen Khami.
Ủy viên Trung ương Đảng Nhân dân Cách mạng Lào, Phó Chủ tịch Quốc hội nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Làm trưởng đoàn đã đến thăm và làm việc tại Thanh Hóa.
Tại buổi làm việc, Phó Chủ tịch Quốc hội Lào thông tin về nội dung hiến pháp mới sửa đổi của nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Mong muốn tỉnh Thanh Hóa cung cấp, trao đổi lý luận và thực tiễn, kinh nghiệm xây dựng bộ máy tổ chức của Hội đồng Nhân dân tỉnh.
Của đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Thanh Hóa để đoàn công tác có thêm thông tin, tài liệu phục vụ nghiên cứu.
Kiện toàn hoạt động của Hội đồng Nhân dân cấp tỉnh ở Lào.
Đồng thời đề nghị tỉnh Thanh Hóa tạo điều kiện cho đoàn công tác của tỉnh Hủa Phăn sang Thanh Hóa tìm hiểu.
Về cơ cấu tổ chức và hoạt động của Hội đồng Nhân dân cấp tỉnh.
Thay mặt lãnh đạo tỉnh Thanh Hóa, đồng chí Trịnh Văn Chiến, Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh khẳng định.
Sẽ tạo mọi điều kiện thuận lợi nhất cho đoàn công tác của tỉnh Hủa Phăn.
Hai bên sẽ tiếp tục góp sức đồng lòng xây dựng, vun đắp tình hữu nghị đặc biệt Việt Lào nói chung.
Hai tỉnh Thanh Hóa, Hủa Phăn nói riêng mãi mãi xanh tươi, đời đời bền vững.
Nhân dịp này, đoàn công tác của Quốc hội nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào đã đến thăm và dâng hương.
Tại khu di tích quốc gia đặc biệt Lam Kinh thuộc huyện Thọ Xuân, tỉnh Thanh Hóa.